Huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu là địa phương phải thực hiện di dân tái định cư.
Để thực hiện hai công trình thủy điện lớn Hũi Quảng và Bản Chát.
Tình hình an ninh nông thôn rất phức tạp.
Và trước tình hình trên, thì Công an huyện Tân Uyên đã thực hiện tăng cường đảng viên xuống sinh hoạt.
Tại các tri bộ cơ sở thuộc địa bàn các xã trọng điểm.
Sau 5 năm triển khai thực hiện, lực lượng chức năng tăng cường cán bộ xuống cơ sở.
Để tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương bảo đảm công tác an ninh trật tự.
Giúp người dân ổn định cuộc sống và phát triển kinh tế.
Để giải quyết các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự ở các bản.
Thì khâu then chốt quyết định phải là vực dậy hoạt động của tri bộ và các đoàn thể đi vào nề nếp.
Đồng thời các đảng viên phải thực sự tiên phong trong các hoạt động.
Để làm gương chỉ lối cho quần chúng nhân dân.
Chi bộ chúng tôi thì được bơn lên và hướng dẫn các kỹ năng các bên.
Nghị quyết Đảng chúng ta đã từng bước nâng lên và.
Hiểu biết và đời sống bà con nhân dân được từng bước phát triển.
Chúng tôi cùng với đảng viên đi đến từng hộ gia đình để vận động.
Để thăm hỏi, để xem xét tại sao là an ninh trật tự như thế.
Tại sao là khiếu kiện khiếu nại về vấn đề gì.
Đấy, cho nó dần dần là sinh hoạt chi bộ chúng ta là cùng nâng lên.
Có thể nói là trong 5 năm qua, chúng tôi tăng trưởng đảng viên xuống cơ sở chi bộ hiệu quả là rất cao.
Từ những cái vụ việc mà chưa giải quyết dứt điểm 3, 4 năm nay.
Quần chúng nhân dân khiếu kiện trong việc tranh chấp.
Trong việc đền bù giải phóng cái thủy điện Huồi Quảng Bản Chát.
Mà nhân dân người ta đang còn thắc mắc.
Cho nên từ đấy mới dân hiểu và dân tin và dân gì không khiếu kiện.
Chủ trương đúng và trúng của việc đưa đảng viên công an chính quy xuống sinh hoạt.
Tại các tri bộ bản của công an huyện Tân Uyên đã giải quyết tốt các điểm nóng.
Về an ninh trật tự trên địa bàn.
Chính những hiệu ứng tích cực này đã góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Tạo đà đưa Tân Uyên trở thành huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Lai Châu.